Ban Thường vụ Tỉnh đoàn Hải Dương đã tổ chức chương trình hưởng ứng Ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6.
Tháng hành động vì trẻ em năm 2018 và ngày hội vào hè với sự tham gia của 1.000 đoàn viên thanh niên, thiếu niên, nhi đồng.
Tháng hành động vì trẻ em với chủ đề "Vì cuộc sống an toàn, lành mạnh cho trẻ em trong thế giới công nghệ số".
Tập trung vào việc phổ biến, giáo dục, hạn chế tác động tiêu cực của thế giới công nghệ số.
Đến sự phát triển toàn diện của trẻ em, những kỹ năng phòng ngừa bạo lực, xâm hại trẻ em trên môi trường mạng.
Hoạt động hè và phong trào thanh niên tình nguyện năm 2018 với chủ đề "Tuổi trẻ sáng tạo tình nguyện vì cộng đồng".
Chú trọng công tác giáo dục trẻ em, trong đó đặc biệt quan tâm đến trẻ khuyết tật, trẻ mồ côi, trẻ có hoàn cảnh khó khăn.
Nhân dịp này, ban tổ chức đã trao tặng 50 phần quà, mỗi phần quà trị giá 500.000 đồng cho 50 em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.